Ngày 2 tháng 10, Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai phối hợp với Ủy ban Quốc gia chương trình Con người và Sinh quyền Việt Nam.
Tổ chức hội thảo thúc đẩy nhãn sinh thái dựa trên học tập chuyển đổi tại các khu dự trữ sinh quyển thế giới tại Việt Nam.
Tại hội thảo, các chuyên gia, nhà khoa học về dự trữ sinh quyển đã trình bày nhiều vấn đề liên quan đến bộ tiêu chí đánh giá và quy định.
Quy chế sử dụng nhãn hiệu khu dự trữ sinh quyển thế giới Đồng Nai, đồng thời đề xuất ý kiến của các sở ngành liên quan đến sở hữu công nghiệp.
Nhãn chứng nhận các tiêu chuẩn liên quan đến sản phẩm nông nghiệp trên địa bàn Đồng Nai.
Theo Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai, việc tổ chức hội thảo nhằm tham vấn thêm các ý kiến của các nhà khoa học, các ngành, chính quyền địa phương và doanh nghiệp.
Để hoàn thiện bộ tiêu chí đánh giá và quy chế quản lý và sử dụng nhãn hiệu chứng nhận khu dự trữ sinh quyển thế giới Đồng Nai.